Ngày 18 tháng 5 tại Hà Nội, Trường Đại học Kinh tế Quốc dân đã tổ chức buổi lễ chung kết cuộc thi khởi nghiệp hai nghìn.
Nhằm kết nối và gây nguồn cảm hứng đến các bạn trẻ yêu thích khởi nghiệp.
Với chủ đề "Các giải pháp cho một thế giới bao trùm", cuộc thi đã thu hút sự quan tâm của các sinh viên.
Cùng với những người trẻ có đam mê khởi nghiệp.
Qua hơn 2 tháng với 3 vòng thử thách cùng các khóa đào tạo.
Ban tổ chức đã chọn ra 7 đội thi xuất sắc nhất vào vòng chung kết.
Vòng chung kết được tổ chức theo game show Shark Tank.
Trong đó có các quỹ đầu tư lớn như quỹ đầu tư Nextrans đến từ Hàn Quốc.
Quỹ đầu tư Lotus Impact và các nhà đầu tư cá nhân.
Tôi tập trung vào các giải pháp công nghệ với các chủ đề liên quan đến về công nghệ giáo dục.
Công nghệ về y tế, công nghệ về du lịch, giao thông cũng như là các cái công nghệ mà tạo tác động xã hội.
Có một cái hoạt động, một cái chương trình đào tạo song hành.
Cùng với lại quỹ đầu tư.
Next Chance, tức là cái chương trình đào tạo với các cái startup founders.
Và đặc biệt là chúng tôi không hề có các cái giải thưởng liên quan đến tiền mặt.
Cái mà lợi ích các bạn được đó là câu chuyện về truyền thông được ươm tạo.
Để kết nối mạng lưới và đặc biệt là có cơ hội nhận đầu tư từ các nhà đầu tư.
Top 2 của cuộc thi đã thuộc về hai dự án, đó là Multigrad.
Thiết bị giao tiếp thông minh dành cho người khuyết tật.
Và dự án NV Project cung cấp giải pháp thu gom và phân loại rác tại nguồn.
Cùng với đó, một số dự án đã nhận được những thỏa thuận đầu tư lên tới 50.000 usd.
Từ các quỹ đầu tư lớn và các nhà đầu tư cá nhân.